Ngày 6 tháng 11, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Triển khai kiểm tra lưu động việc thực hiện quy định về tiêu chuẩn khí thải.
Đối với các xe khách trên địa bàn thành phố.
Lực lượng chức năng tập trung kiểm tra đối với xe buýt, xe khách, ô tô tải.
Có xả khói đen gây ô nhiễm không khí.
Các bước kiểm tra được thực hiện đầy đủ, tương tự như khi phương tiện làm thủ tục.
Tại trung tâm đăng kiểm.
Qua kiểm tra thực tế trong buổi sáng nay tại bến xe miền Tây.
Chưa phát hiện phương tiện nào vi phạm về khí thải.
Từ nay đến cuối tháng 11, Thanh tra Sở tiếp tục triển khai kiểm tra khí thải xe ô tô.
Tại bến xe An Sương, bến xe Ngã Tư Ga và một số địa điểm đột xuất khác.
Việc kiểm tra góp phần nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước đối với phương tiện cơ giới đường bộ.
Về tiêu chuẩn bảo vệ môi trường của ô tô khi lưu thông.
Ngoài ra, cũng nhắc nhở chủ phương tiện về trách nhiệm gìn giữ bảo dưỡng xe theo quy định.
Để bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông.